Nhằm giảm thiểu rủi ro về lợi dụng ví tiền điện tử để rửa tiền, thực hiện các hoạt động bất hợp pháp.
Ngân hàng Nhà nước đang đề xuất dự thảo về quy định hạn mức giao dịch với ví điện tử.
Để phù hợp với mục đích sử dụng và phục vụ thanh toán các giao dịch nhỏ lẻ.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đang dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 39 năm hai nghìn.
Hướng dẫn về dịch vụ trung gian thanh toán.
Đáng chú ý, Ngân hàng Nhà nước quy định tổng hạn mức giao dịch của một ví điện tử cá nhân.
Tối đa là 20 triệu đồng Việt Nam trong một ngày và 100 triệu đồng Việt Nam trong một tháng.
Đối với tổ chức, tổng hạn mức giao dịch của một ví điện tử tối đa là 100 triệu đồng Việt Nam trong một ngày.
Và 500 triệu đồng Việt Nam trong một tháng.
Bên cạnh đó, dự thảo thông tư cũng quy định cụ thể tổ chức cung ứng dịch vụ ví điện tử.
Không được phép phát hành hơn một ví điện tử cho một khách hàng tại một tổ chức cung ứng dịch vụ ví điện tử.
Và không được phép cấp tín dụng cho khách hàng sử dụng ví điện tử trả lãi trên số dư.
Hoặc bất kỳ hành động nào có thể làm tăng giá trị tiền tệ trên ví điện tử.